Nhằm chia sẻ với những khó khăn vùng lũ Quảng Bình, vào ngày 18 tháng 10, Quỹ Tấm lòng vàng lao động cùng với đoàn cứu trợ đã đến những vùng lũ khó khăn của tỉnh Quảng Bình và trao 1.000 suất quà, mỗi suất trị giá 500.000 đồng cho các gia đình chịu nhiều thiệt hại trong trận lũ lụt vừa qua.
Tại vùng rốn lũ xã Tân Hóa, huyện Minh Hóa, đoàn đã đến thăm và thắp hương gửi lời chia buồn tới gia đình ông Thái Xuân Năng, 63 tuổi, ở thôn 3 Yên Thổ, bị lũ cuốn trôi ngày 14 tháng 10.
Tại đây, Quỹ Tấm lòng vàng lao động cũng đã đến thăm gia đình ông Thái Bình và ông Trương Xuân Đức ở thôn 2 Yên Thọ.
Đoàn đã ân cần thăm hỏi tình hình khó khăn sau lũ, động viên các gia đình từng bước khắc phục khó khăn và trao tận tay 150 suất quà.
Cho người dân vùng dồn lũ trị giá 500.000 đồng trên một suất, nhằm động viên các gia đình từng bước khắc phục khó khăn, ổn định cuộc sống.
Để chia sẻ khó khăn với người dân bị thiệt hại sau mưa lũ, Quỹ Tấm lòng vàng lao động đã tổ chức đợt cao điểm.
Vận động ủng hộ đồng bào Bắc miền Trung với các mặt hàng tiếp nhận gồm tiền mặt, tôn lợp mái nhà, thiết bị, đồ dùng trong nhà, gạo, thực phẩm khô, nhu yếu phẩm, sách vở viết cho học sinh, quần áo mới.
Quỹ Tấm lòng vàng của Tổng Liên đoàn Việt Nam cũng đã kêu gọi các tổ chức cá nhân chúng ta cùng chung tay vì đồng bào miền Trung trong cái hoạn nạn này.
Và chúng ta cũng mong rằng là tất cả các cấp các ngành và tất cả các địa phương để cùng chung tay giúp cho đồng bào miền Trung của chúng ta.
Với tinh thần lá lành đùm lá rách, chúng ta đồng bào sớm khắc phục, đưa lại cuộc sống bình thường.
Sau khi trao những suất quà cứu trợ tại vùng rốn lũ Tân Hóa, đoàn cứu trợ đã về với đồng bào vùng lũ Phong Hóa, huyện Tuyên Hóa và làng giáo dân Cồn Két, xã Quảng Thuận, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Những xuất quà cứu trợ được đến tay người dân khiến ai cũng vui mừng và ấm lòng.
Hy vọng rằng những tấm lòng nhân ái, các đơn vị tổ chức sẽ chung tay cùng người dân Quảng Bình nói riêng.
Và các tỉnh bị thiệt hại lũ lụt nói chung vượt qua những khó khăn trước mắt.